Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Càng vào sát bờ, bão số 10 càng có xu hướng suy yếu, vùng mây đối lưu lệch hẳn về phía tây.
Lúc này bão ở cách đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 200 km về phía đông.
Cường độ cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong ngày hôm nay bão di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến trưa vào chiều nay, vị trí tâm báo ở cách các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng hơn 100 km về phía đông.
Sau đó bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sau đó đi sâu hơn vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, trong ngày hôm nay, vùng biển phía tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển từ Quảng Nam đến Ninh Thuận bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn, gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của bão nên trong ngày hôm nay, toàn bộ khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên sẽ có mưa.
Với cường độ đạt cấp mưa to, có nơi mưa rất to.
Sau đó vùng mưa sẽ mở rộng sang cả các tỉnh phía bắc của Tây Nguyên.
Dự báo đợt mưa do bão lần này ở các tỉnh Trung Bộ và Tây Nguyên sẽ kéo dài đến hết ngày 6 tháng 11.
Trong đó tâm mưa sẽ là các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 ba trăm năm mươi mm một đợt.
Còn đối với các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Con Tum, Gia Lai và Phú Yên có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 linh 200 mm một đợt.
Sau bão, hoàn lưu của nó vẫn còn tương tác với không khí lạnh.
Khiến cho vùng mưa mở rộng ngược lên phía bắc.
Từ trưa và chiều mai trở đi đến hết ngày bảy tháng mười một, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Trị có mưa to.
Có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 linh hai trăm linh mm một đợt.
Do mưa lớn kéo dài từ nay cho đến ngày bảy tháng mười một, trên các sông từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ thượng nguồn các sông ở Hà Tĩnh, các sông từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa và Con Tum.
Ở mức báo động 1 đến báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Nam đến Phú Yên, Gia Lai có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3 và có sông trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, ven sông và các khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.